Do ảnh hưởng của bão số 3, hôm nay tất cả tàu cao tốc chạy tuyến biển Rạch Giá Nam Du Kiên Hải, Rạch Giá Phú Quốc và Hà Tiên Phú Quốc đều ngừng hoạt động.
Riêng tàu cao tốc chở khách tuyến Rạch Giá đi xã Hòn Tre và Lại Sơn của huyện đảo Kiên Hải vẫn hoạt động bình thường.
Đối với các địa phương có tàu thuyền đánh bắt xa bờ cũng đã chủ động liên lạc cũng như hướng dẫn tàu thuyền của ngư dân nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra khi bão đến.
Gió trên vùng biển Kiên Giang cấp 4 đến cấp 5, giật cấp 7, cấp 8, vượt ngưỡng, nên các hãng tàu cao tốc thực hiện theo yêu cầu của Cảng vụ Hàng hải tỉnh Kiên Giang, tạm ngưng vận chuyển hành khách tuyến biển.
Các hãng tàu đã hoàn lại tiền vé cho hành khách trên những chuyến tàu đó.
Do tàu cao tốc tạm ngưng hoạt động nên hàng ngàn hành khách không thể đi ra huyện đảo cũng như trở vào đất liền, mắc kẹt lại ở thành phố Rạch Giá và huyện Phú Quốc.